Trong chuyến công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế, vào tối ngày 30 tháng 11 tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao quà hỗ trợ nhân dân và trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị ảnh hưởng do bão lũ lụt thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã chia sẻ những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước các đợt bão chồng bão, lũ chồng lũ vừa qua trên địa bàn, đồng thời nhấn mạnh không để người dân.
Đặc biệt là các hộ nghèo rơi vào cảnh khó khăn, thiếu thốn sau bão lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao số tiền 2 tỷ đồng.
Để hỗ trợ nhân dân Thừa Thiên Huế khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Triệu đồng hỗ trợ các hộ nghèo, hộ còn gặp nhiều khó khăn và 1 tỷ đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sự hỗ trợ kịp thời từ các cấp ngành trung ương sẽ góp phần giúp nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhanh chóng khôi phục sinh kế, ổn định cuộc sống để yên tâm đón Tết Nguyên đán đang cận kề.